Tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đến thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Nhân kỷ niệm 19 năm ngày thành lập lực lượng và dự lễ cắt băng khánh thành đưa vào sử dụng trụ sở mới của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tại phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả, thành tích mà cán bộ, chiến sĩ toàn lực lượng cảnh sát biển đã đạt được.
Sau 19 năm xây dựng và phát triển, để xứng đáng với niềm tin tưởng của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu cán bộ, chiến sĩ toàn lực lượng cảnh sát biển.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong thời gian qua, kịp thời khắc phục những khâu yếu, mặt yếu, chỉ đạo các cơ quan.
Đơn vị duy trì nghiêm chế độ trực các cấp, theo dõi và nắm chắc tình hình diễn biến các vùng biển, đảo, kiên quyết không để bị động bất ngờ, thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng làm tham mưu cho Đảng, Nhà nước về chủ trương, đối sách trên biển, đồng thời phải làm tốt chức năng là lực lượng chính trị, lực lượng chiến đấu trung thành.
Tin cậy của Đảng, lực lượng chuyên trách của nhà nước về thực thi pháp luật, quyền chủ quyền an ninh trên các vùng biển, đảo của Tổ quốc.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch yêu cầu cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cần quản lý, sử dụng và phát huy tốt hệ thống cơ sở hạ tầng, doanh trại mới được đầu tư.
Ổn định đời sống cho cán bộ chiến sĩ và duy trì, đổi mới nền nếp tác phong, xây dựng đơn vị chính quy hiện đại.